Đang giữa mùa khai thác thủy sản, nhưng nhiều tàu vỏ thép của ngư dân tỉnh Bình Định phải nằm bờ vì không thể mua được bảo hiểm.
Tàu nằm bờ cũng đồng nghĩa ngư dân không có thu nhập để trang trải cuộc sống và cả trả vốn vay cho ngân hàng.
Vậy tại sao những tàu cá lâu nay vẫn ra khơi đánh bắt bình thường nhưng lại không thể mua được bảo hiểm?
Phản ánh sau đây sẽ đưa ra phân tích cụ thể về bất cập này.
Tàu vỏ thép BD 99168 của ngư dân Ngô Lê Hát ở huyện Phù Cát đã hết hợp đồng bảo hiểm khai thác từ đầu tháng 7 vừa qua.
Cũng từ đó đến nay, tháng nào vợ ông cũng lên công ty cổ phần bảo hiểm Petrolimex chi nhánh Bình Định.
Đơn vị mà trước đó đã bán bảo hiểm cho tàu cá của ông, nhưng cả ba lần đều bị từ chối.

Ở cảng cá Đề Di, tỉnh Bình Định, có 4 tàu vỏ thép khác cũng rơi vào hoàn cảnh tương tự như tàu cá của ông Hát.
Không mua được bảo hiểm nên ngân hàng, chủ nợ của ngư dân cũng không cho tàu cá ra khơi.
Ngân hàng có lý do của ngân hàng, bảo hiểm có lý do của bảo hiểm, chỉ có ngư dân lúc này không biết xoay sở ra sao.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Định cũng đã làm việc với các đơn vị bán bảo hiểm, nhưng cho đến lúc này vẫn chưa có công ty nào đồng ý bán bảo hiểm tàu vỏ thép cho ngư dân.
sở nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh bình định cũng đã làm việc với các đơn vị bán bảo hiểm tàu vỏ thép cho ngư dân

vì không mua được bảo hiểm tàu cá ngư dân vốn khó lại càng khó hơn
Vì không mua được bảo hiểm tàu cá, ngư dân vốn khó lại càng khó hơn.